Bệnh viện đã ghi nhận một số trường hợp có tổn thương gan, song nằm trong đó.
Liên quan đến trẻ mắc hội chứng viêm đa hệ thống MIS-C sau mắc COVID-19.
Chưa ghi nhận các trường hợp có tổn thương gan riêng lẻ hay tổn thương gan liên quan đến adenovirus.
Bệnh viện cũng xây dựng các bộ câu hỏi xác định bệnh nhân có biểu hiện nghi vấn sàng lọc tổn thương gan.
Các triệu chứng của viêm gan cấp tính bao gồm sốt nhẹ, mệt mỏi, nôn, buồn nôn, tiêu chảy.
Rối loạn tiêu hóa, vàng củng mạc, vàng da.
Trẻ từ 0 đến 16 tuổi khi có những triệu chứng trên, tùy tình trạng bệnh nhi.
Các bác sĩ có sàng lọc sâu hơn, xét nghiệm để phát hiện bệnh.
Một chuyên gia dịch tế nhận định không thể loại trừ trường hợp thời điểm nào đó.
Virus gây ra căn bệnh viêm gan này sẽ đến Việt Nam.
Theo giả thuyết phổ biến hiện nay là có liên quan adenovirus.
Chúng có thể lây nhiễm qua đường hô hấp hoặc niêm mạc như tiêu hóa.
Tiếp xúc từ việc tắm chung ở các bể nước ô nhiễm.
Nếu con đường lây nhiễm là tiêu hóa, tốc độ lây sẽ chậm hơn đường hô hấp.
Ngược lại, nếu virus này lây qua đường hô hấp, khả năng dịch bùng phát sẽ nhanh và mạnh hơn.
Dù còn nhiều vấn đề chưa rõ ràng liên quan căn bệnh bí ẩn này.
Việt Nam cần phải luôn cảnh giác với tình hình dịch cũng như cập nhật thông tin.
Các ca bệnh liên quan trên thế giới.
Việc tăng cấp độ giám sát bệnh viêm gan bí ẩn ở trẻ lúc này là hoàn toàn phù hợp.
Ngày 10 tháng 5, cơ quan y tế công của Thụy Điển thông báo rằng.
Nước này đã ghi nhận 9 bệnh nhi nghi mắc bệnh viêm gan cấp tính không rõ nguyên nhân.
Chín trường hợp nói trên đều bị ốm trong khoảng thời gian từ tháng 11 năm 2021.
Đến tháng 4 năm 2022 với các triệu chứng vàng da, buồn nôn, nôn mửa và tiêu chảy.
Cơ quan chức năng đã khuyến cáo những người chăm sóc các em cảnh giác.
Nếu họ gặp phải những triệu chứng tương tự.
Nhà dịch tễ học Anders Lindblom đã nhấn mạnh tính chất bất thường.
Sau khi xuất hiện các trẻ nhỏ nghi bị bệnh viêm gan lạ nói trên.
Ông cho biết hiện PHA đang tiến hành nghiên cứu để làm rõ nguyên nhân.
Ngoài ra, PHA đã báo cáo các trường hợp nghi mắc bệnh viêm gan lạ nói trên.
Tới Trung tâm Phòng ngừa và Kiểm soát Dịch bệnh châu Âu ECDC.
Để phục vụ cuộc điều tra về nhiều trẻ em nghi nhiễm bệnh tương tự.
Theo ACDC, các xét nghiệm trong phòng thí nghiệm đã loại trừ những bệnh nhi này.
Nhiễm virus viêm gan A, B, C, D và E.
Một số quốc gia khác báo cáo kết quả xét nghiệm cho thấy.
Các trẻ mắc bệnh dương tính với adenovirus, chủng virus thường lây lan khi tiếp xúc gần.
Qua các giọt bắn vào bề mặt.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO cùng ngày thông báo đã xác định 348 ca bệnh nghi mắc.
Viêm gan không rõ nguồn gốc tại nhiều quốc gia trên thế giới.
Mỹ, Anh, Đan Mạch, Indonesia và Hàn Quốc.
Hiện giới khoa học đang tiến hành nhiều nghiên cứu toàn diện hơn.
Nhằm tìm hiểu tác động tiềm tàng của adenovirus.
Cũng như điều tra các khả năng lây nhiễm khác.
Trong đó có COVID-19 và yếu tố môi trường.
Con số mắc bệnh viêm gan bí ẩn ở trẻ nói trên được xem là một tình trạng đáng báo động.
Và chúng ta không thể xem thường tốc độ lây lan của loại dịch bệnh này.
WHO hiện đang điều tra khả năng COVID-19 liên quan đến bệnh viêm gan bí ẩn không rõ nguồn gốc.
Các ca mắc viêm gan đã được báo cáo tại ít nhất 23 quốc gia.
Trong khi 70 trường hợp từ 13 quốc gia đang chờ xét nghiệm.
Đến nay thì mới chỉ có 6 quốc gia báo cáo trên 5 ca bệnh, nhưng riêng ở Anh có hơn 160 trường hợp.
Bà Philippa Easter.
Brock, chuyên gia của chương trình viêm gan toàn cầu thuộc WHO, cho biết.
Anh đang phối hợp thực hiện hàng loạt nghiên cứu để xác định di truyền của những em bé mắc bệnh.
Ngày 5 tháng 4, WHO nhận được thông báo đầu tiên về bệnh viêm gan không giải thích được.
Ở trẻ em dưới 10 tuổi ở Scotland.
Trung tâm Phòng ngừa và Kiểm soát Dịch bệnh Mỹ cho biết đang điều tra 109 trường hợp tương tự.
Trong đó có 5 ca tử vong.
Bà Easterbrook cho biết, hiện tại, giả thuyết hàng đầu vẫn liên quan.
Đến adenovirus, nhưng các nhà khoa học vẫn đang nghiên cứu vai trò của COVID-19.
Theo hướng đồng lây nhiễm hoặc từng mắc bệnh.
Các xét nghiệm trong tuần qua xác nhận khoảng 70% số ca mắc dương tính với adenovirus.
Cụ thể là chủng phụ 41 liên quan đến chứng viêm dạ dày ruột.
Các xét nghiệm cũng cho thấy khoảng 18 trường hợp có kết quả dương tính với COVID-19.
Bà Easterbrook cho biết, trọng tâm trong tuần tới là xét nghiệm các xét nghiệm huyết thanh.
Để tìm những bệnh nhân từng phơi nhiễm và nhiễm COVID-19.
Nhà khoa học này cũng cho biết trong vòng một tuần tới cần có dữ liệu từ Anh.
Về một trường hợp nghiên cứu kiểm soát để xác định tỷ lệ phát hiện adenovirus.
Có khác so với ở những trẻ phải nhập viện hay không.
Bà Easterbrook nói, điều đó giúp xác định xem liệu adeno là nhiễm trùng ngẫu nhiên.
Được phát hiện hoặc có mối liên hệ nhân quả.
Adenovirus thường lây qua tiếp xúc, giọt bắn từ đường hô hấp và vào bề mặt.
Những virus này thường gây các bệnh hô hấp.
Viêm kết mạc hoặc rối loạn tiêu hóa.
WHO gọi đợt bùng phát hiện nay là bệnh viêm gan cấp tính không rõ nguyên nhân ở trẻ nhỏ.
Ba trẻ ở Indonesia đã chết vì bệnh này.
Một số trường hợp bị suy gan và cần cấy ghép.
Nhiều trẻ khác bị vàng da hoặc các triệu chứng tiêu hóa như đau bụng, tiêu chảy và nôn mửa.
WHO cho biết không tìm thấy những virus gây bệnh viêm gan phổ biến như A, B, C, D và E.
Cho 169 trường hợp khỏi bệnh.
Hiện bệnh viêm gan này đã lan sang tới
Quốc gia, mới nhất thêm Thụy Điển và Hàn Quốc, đã nâng lên con số 25 nước báo động về một bệnh dịch nguy hiểm.
Đang tấn công tới sức khỏe của trẻ nhỏ.
Thế giới vẫn đang nỗ lực nghiên cứu để đưa ra kết luận sớm nhất về nguyên nhân bùng phát dịch bệnh này.
Thưa quý vị, một số bệnh nhân sau khi mắc COVID-19 cảm thấy xuất hiện vị kim loại như những đồng xu cũ trong miệng.
Và theo nghiên cứu được biết thì COVID-19 làm hỏng các tế bào ở vòm mũi hay nhiễm trùng tế bào hỗ trợ.
Là nguyên nhân xuất hiện vị kim loại.
Miệng nói trên. Một số bệnh nhân sau khi mắc COVID-19 cảm thấy xuất hiện vị kim loại như những đồng xu cũ trong miệng.
Theo các chuyên gia, tình trạng này được gọi là dysgeusia hoặc praseosia.
Một triệu chứng rối loạn vị giác có xu hướng kéo dài hơn các triệu chứng khác.
COVID-19 gây ra vị kim loại trong miệng do virus làm hỏng các tế bào ở vỏ mũi.
Không giống với bệnh nhân nhiễm các virus khác, người mắc COVID-19 có thể bị tổn thương các tế bào mũi.
Khi không xuất hiện triệu chứng nghẹt mũi.
Ngoài ra, vị kim loại là hệ quả của việc nhiễm trùng các tế bào hỗ trợ.
Điều này làm triệu chứng mất mùi, mất vị hay thay đổi vị giác kéo dài hơn so với cảm lạnh thông thường.
Một số loại thuốc như kháng sinh hoặc vaccine cũng có thể khiến bạn cảm thấy xuất hiện vị kim loại trong miệng.
Ngoài ra, một nguyên nhân khác của tình trạng này là do sử dụng các loại kháng sinh với liều lượng cao để điều trị COVID-19.
Đối với một số bệnh nhân, việc giảm hấp thu kẽm do ảnh hưởng của các loại thuốc khác cũng có thể.
Gây ra vị kim loại.
Cảm giác xuất hiện vị kim loại liên quan đến COVID-19 có thể tự hết trong thời gian ngắn và không cần điều trị.
Tuy nhiên, chuyên gia cũng khuyến nghị một số biện pháp để hạn chế tình trạng này.
Theo đó, đối với các nguyên nhân liên quan đến nhiễm trùng, các bác sĩ khuyên bạn nên ngửi mùi hương.
Có chanh và đinh hương trong 20 giây hai lần một ngày trong ít nhất 3 tháng.
Bà cũng nên tham khảo ý kiến của bác sĩ học, ngưng sử dụng thuốc nếu thuốc kháng sinh.
Hay các loại thuốc khác chứa vị kim loại.
Ngoài ra, kết hợp các biện pháp điều trị tại nhà như uống nhiều nước.
Súc miệng bằng nước ấm trước khi ăn sẽ điều chỉnh độ cân bằng pH trong miệng.
Và giúp trung hòa axit, bao gồm cả vị kim loại.
Bên cạnh đó, cần tránh sử dụng đồ kim loại, thay vào đó sử dụng đồ nhựa, thủy tinh hoặc gốm.
Cuối cùng, ăn thức ăn nguội giúp làm giảm vị kim loại.
Bạn cũng có thể nhai kẹo cao su không đường và giảm vị chua.
Chuyển sang một số tin tức COVID-19 thế giới.
Mới đây, nhà chức trách Thượng Hải đã triển khai các đội quân.
Đồ bảo hộ trắng tới nhà những người mắc COVID-19 để phun thuốc khử trùng.
Đóng cửa toàn bộ các nhà ga tàu điện ngầm nhằm diệt trừ các ổ dịch do virus corona gây ra.
Hãng tin AP dẫn lời ông Jin Chen, một quan chức Thượng Hải hôm 10 tháng 5 cho biết.
Tại các khu phố cũ sử dụng chung nhà tắm và bếp, nhà của bất kỳ ai sử dụng các tiện ích chung.
Sẽ phải khử trùng.
Ông Jin Chen đã cố giải quyết những lo ngại về tổn hại tới quần áo và đồ có giá trị.
khi nói người dân có thể khử chung
Có thể thông báo cho các đội về bất cứ thứ gì cần bảo vệ.
Thượng Hải cũng đã ngừng hoạt động hai tuyến tàu điện ngầm cuối cùng.
Đánh dấu lần đầu tiên toàn bộ hệ thống tàu điện ngầm của thành phố dừng hoạt động.
Các biện pháp mới nhất trên được thực hiện khi Thượng Hải yêu cầu người dân.
Một số quận tiếp tục ở trong nhà sau khi cho phép một số người ra ngoài mua sắm.
Hạn chế trong vài tuần gần đây.
Các biện pháp mới nhất này đã khiến cư dân Thượng Hải thất vọng vì họ hy vọng.
Việc phong tỏa thành phố hơn một tháng cuối cùng cũng giảm bớt số ca nhiễm mới trong thành phố.
Phần lớn người dân trong tổng số 25 triệu người của thành phố này phải ở trong nhà.
Dù chính quyền đã nới lỏng quy định với một số khu vực ngoại ô không có ca mắc mới trong cộng đồng.
Trong một video do AP ghi lại, cho thấy thành phố Thượng Hải ngày 9 tháng 5 vắng lặng.
Chỉ có vài xe đi lại và một số tài xế giao hàng đi lại trên các con phố vắng tanh.
Số ca mắc COVID-19 hàng ngày ở Thượng Hải đã giảm xuống còn 3.000.
Vào ngày 9 tháng 5, giảm từ mức đỉnh giữa tháng 4 là 26.000 ca.
Giới chức Thượng Hải đã đóng băng phần lớn thành phố trong khi cố gắng ngăn chặn sự lây nhiễm của virus corona.
Dù nhiều nơi khác trên thế giới đã nới lỏng hạn chế và cố gắng sống chung với COVID-19.
Ban đầu Thượng Hải yêu cầu làm xét nghiệm rộng khắp để phong tỏa hạn chế.
Nhưng sau đó đã mở rộng phong tỏa khi số ca mắc COVID-19 tăng lên.
Theo các thông báo được phát đi tại một số quận ở Thượng Hải trong vài ngày gần đây.
Người dân được yêu cầu ở trong nhà, bị cấm nhận các món hàng không cần thiết như một phần của thời kỳ yên tĩnh.
Kéo dài ít nhất tới ngày 11 tháng 5.
Thông báo cho biết biện pháp này có thể kéo dài dựa trên kết quả xét nghiệm trên diện rộng.
Với những gì đang xảy ra tại Trung Quốc liên quan tới dịch bệnh COVID-19.
Tổng giám đốc WHO cho rằng chiến lược không Covid của Trung Quốc không bền vững.
Xét theo những gì đã được biết đến về loại virus này.
Tổng giám đốc Tổ chức Y tế Thế giới WHO.
Tedros Adhanom Ghebreyesus phát biểu trong cuộc họp báo tại trụ sở ở Geneva, Thụy Sĩ hôm 10 tháng 5 rằng.
Chúng tôi không nghĩ rằng chiến lược này bền vững khi xét nghiệm đến cơ chế lây lan của virus.
Và những gì chúng ta dự đoán trong tương lai.
Ông Tedros nói thêm.
Chúng tôi đã thảo luận vấn đề này với các chuyên gia Trung Quốc.
Và chúng tôi chỉ ra rằng cách tiếp cận này sẽ không bền vững.
Tôi cho rằng một sự thay đổi sẽ rất quan trọng.
Theo người đứng đầu WHO.
Việc nâng cao hiểu biết về virus cùng các công cụ tốt hơn để phòng chống COVID-19.
Cũng cho thấy đã đến lúc phải thay đổi chiến lược.
Phát biểu của ông Tedros được đưa ra trong bối cảnh giới chức Trung Quốc quyết tâm chống dịch bằng các biện pháp cứng rắn.
Dù lệnh phong tỏa nghiêm ngặt và kéo dài gây thiệt hại nặng nề cho nền kinh tế lớn thứ hai thế giới.
Giám đốc phụ trách tình huống khẩn cấp của WHO Mike Ryan cho rằng.
Đã đến lúc phải nhấn nút khởi động lại và bất kỳ biện pháp chống dịch nào.
Cũng cần phải thể hiện sự tôn trọng thích đáng đối với.
Các quyền cá nhân và con người. Ông nói, chúng tôi luôn nói với tư cách WHO rằng cần cân bằng các biện pháp kiểm soát.
Với tác động của chúng đến xã hội, nền kinh tế.
Quan chức này lưu ý, Trung Quốc đã ghi nhận 15.000 ca tử vong kể từ khi COVID-19 xuất hiện lần đầu.
Ở thành phố Vũ Hán cuối năm 2019, một con số tương đối thấp so với gần 1 triệu người ở Mỹ.
Hơn 664.000 người ở Brazil và hơn 524.000 người ở Ấn Độ.
Theo ông Ryan.
Từ đó có thể hiểu được lý do quốc gia đông dân nhất thế giới muốn thực hiện biện pháp cứng rắn để hạn chế lây lan.
Maria Van Kerkhove, trưởng nhóm kỹ thuật của WHO về COVID-19, nói rằng không thể ngăn chặn hoàn toàn lây lan.
Bà nói, mục tiêu của chúng tôi ở cấp độ toàn cầu không phải là tìm ra tất cả ca nhiễm và chấm dứt lây lan.
Điều này thực sự là không thể ở thời điểm hiện tại.
Nhưng những gì chúng ta cần làm là giảm tốc độ lây truyền vì virus đang lưu hành ở mức cao.
Đây là lần hiếm hoi.
WHO bình luận về biện pháp chống dịch ở một quốc gia.
Trung Quốc duy trì chính sách không Covid khi nhiều nước trên thế giới đã thay đổi cách chống dịch.
Chuyển sang thích nghi trong điều kiện bình thường mới.
Các đợt bùng phát do biến chủng Omicron cho thấy các biện pháp hạn chế nghiêm ngặt cũng khó ngăn chặn được sự lây lan.
Giới chức Thượng Hải, siêu đô thị đông dân nhất ở Trung Quốc, áp đặt lệnh phong tỏa từ ngày 1 tháng 4.
Để đối phó đợt bùng phát nghiêm trọng nhất.
Lệnh phong tỏa đã được nới lỏng tại một số khu vực, song giới chức chưa công bố.
Thời điểm dỡ hoàn toàn dù ca nhiễm giảm đáng kể.
Lệnh phong tỏa Thượng Hải đã gây nhiều tranh cãi khi nhiều người không được phép ra khỏi nhà.
Lâm vào tình trạng thiếu thực phẩm, trẻ em bị tách khỏi cha mẹ, trường hợp không triệu chứng.
Được đưa vào cùng khu cách ly, điều trị với người có triệu chứng.
Theo mô hình mới của các nhà khoa học Trung Quốc và Mỹ, Trung Quốc có thể ghi nhận hơn 1,5 triệu ca tử vong.
Nếu nước này từ bỏ chính sách Zero Covid và không dùng biện pháp bảo vệ nào theo sau như tăng cường tiêm chủng.
Cảnh báo trên được các nhà khoa học Trung Quốc và Mỹ nêu ra trong nghiên cứu mới được công bố trên tạp chí Nature Medicine.
Cảnh báo này được đưa ra theo sau một số báo cáo được công bố gần đây từ các cố vấn y tế cấp cao ở Trung Quốc.
Như cố vấn này cho biết, phương pháp Zero Covid, sàng lọc và quét sạch ca nhiễm trong cộng đồng.
Vẫn cần thiết để đánh bại đại dịch tại Trung Quốc.
Với Zero Covid, nhà chức trách Trung Quốc phong tỏa các khu vực dân cư lớn để ngăn chặn sự lây lan của virus.
Để đối phó với bất kỳ đợt bùng phát dịch nào, ngay cả khi chỉ một số ít người có kết quả xét nghiệm dương tính.
Các nhà nghiên cứu cho biết trong mô hình của họ rằng Trung Quốc có tỷ lệ tiêm chủng đủ hai mũi là hơn 90% dân số.
Và tỷ lệ tiêm mũi tăng cường là hơn 40% vào tháng 3 năm 2022.
Tuy nhiên, nếu đợt dịch do biến thể Omicron không suy giảm, chúng tôi dự đoán hệ thống y tế Trung Quốc sẽ bị quá tải.
Với sự thiếu hụt đáng kể các phòng chăm sóc đặc biệt ICU.
Tại Trung Quốc.
Chính quyền thành phố Bắc Kinh tiếp tục siết chặt công tác kiểm soát dịch sau khi có thêm nhiều ca được ghi nhận.
Cơ quan y tế Bắc Kinh cho biết, kể từ ngày 12 tháng 5, người dân vào những nơi công cộng được yêu cầu cung cấp chứng nhận.
Xét nghiệm âm tính với virus SARS-CoV-2 trong 48 giờ.
Bắt đầu từ ngày 10 tháng 5, Bắc Kinh sẽ tiến hành xét nghiệm axit nucleic trên toàn thành phố chia theo quận và theo ngày.
Tính đến ngày 9 tháng 5, Bắc Kinh đã tổ chức 9 đợt xét nghiệm axit nucleic hàng loạt trên toàn khu vực.
Trong khi các quận đang thực hiện những đợt xét nghiệm đại trà mới, toàn bộ các nhà hàng trên toàn thành phố.
Tiếp tục tạm dừng các dịch vụ ăn uống tại chỗ, các buổi biểu diễn, địa điểm giải trí, phòng tập thể dục.
Và quán cà phê internet cũng tạm thời đóng cửa.
Một số trung tâm mua sắm và công viên đã thông báo ngừng hoạt động.
Bên cạnh đó, các trường tiểu học và trung học, mẫu giáo và trung học dạy nghề ở Bắc Kinh cũng tạm ngừng hoạt động.
Và việc giảng dạy sẽ được thực hiện trực tuyến.
Cuối bản tin sẽ là những thông tin về dự báo thời tiết ngày hôm nay 11 tháng 5.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, hôm nay ngày 11 tháng 5, Bắc Bộ tiếp tục mưa rào và dông.
Cục bộ mưa vừa, mưa to với lượng mưa khoảng từ 30 đến 60 mm, có nơi trên 80 mm.
Song song với mưa thì còn có nguy cơ rất cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất ở vùng núi.
Từ đêm ngày 11 tháng 5 đến khoảng ngày 15 tháng 5, khu vực vùng núi và Trung du Bắc Bộ mưa vừa, mưa to.
Có nơi mưa rất to.
Thời gian mưa lớn tập trung vào chiều tối và đêm với lượng mưa phổ biến 150 ba trăm linh mm trên một đợt.
có nơi trên 400 mm một đợt.
Đồng bằng Bắc Bộ mưa rào và dông, cục bộ mưa vừa, mưa to, thời gian mưa tập trung vào chiều tối và đêm.
Khu vực Hà Nội từ ngày 11 tháng 5 đến ngày 15 tháng 5, mưa rào và rông, cục bộ mưa vừa, mưa to.
Mưa rông tập trung vào chiều tối và đêm.
Từ khoảng ngày 15 đến ngày 16 tháng 5, mưa rông có thể dịch chuyển xuống khu vực Bắc Trung Bộ và Trung Trung Bộ.
Trong mưa rông, khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nguy cơ rất cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại các tỉnh vùng núi Bắc Bộ và ngập úng tại các khu vực trũng.
Thấp ở các tỉnh Lai Châu, Điện Biên, Hà Giang, Tuyên Quang, Bắc Cạn, Cao Bằng, Lạng Sơn.
Sau đây là dự báo thời tiết các vùng trên cả nước trong ngày 11 tháng 5.
Hà Nội chiều tối và đêm có lúc mưa rào và rông, cục bộ mưa vừa, mưa to, ngày nắng, gió đông nam cấp 2, cấp 3.
Trong mưa rông khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ thấp nhất 24 hai mươi 26 độ C, nhiệt độ cao nhất 31 ba mươi ba độ C.
Tây Bắc Bộ ngày mưa rào và rông rải rác, đêm mưa vừa, mưa to, có nơi mưa rất to và rải rác có rông, gió nhẹ.
Trong mưa rông có thể xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ thấp nhất 23 hai mươi sáu độ C, có nơi dưới 22 độ C.
Nhiệt độ cao nhất 30 ba mươi ba độ C, có nơi trên 34 độ C.
Đông Bắc Bộ mưa rào và dông vài nơi, chiều tối và đêm mưa rào và rải rác có dông, cục bộ mưa vừa, mưa to, vùng núi mưa vừa, mưa to, có nơi mưa rất to.
Gió đông nam cấp 2, cấp
Trong mưa rông nguy cơ xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ thấp nhất 24 hai mươi bảy độ C, vùng núi có nơi dưới 22 độ C.
Nhiệt độ cao nhất 30 ba mươi ba độ C, có nơi trên 33 độ C.
Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế ngày nắng, có nơi nắng nóng.
Chiều tối và đêm mưa rào và rông vài nơi, gió nhẹ. Trong mưa rông đề phòng lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ thấp nhất 25 hai mươi 28 độ C, nhiệt độ cao nhất 32 ba mươi năm độ C, có nơi trên 35 độ C.
Đà Nẵng đến Bình Thuận ngày nắng, phía Bắc có nơi nắng nóng.
trong mưa rông nguy cơ xảy ra lốc xét mưa đá và gió giật mạnh
Nơi, gió đông nam cấp 2, cấp 3, cảnh báo lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh trong rông.
nhiệt độ cao nhất hai mươi bốn hai mươi bảy độ c nhiệt độ cao nhất ba mươi một ba mươi bốn độ c

Tây Nguyên mưa rào và rông vài nơi, chiều tối mưa rào và rông rải rác, gió đông cấp 2, cấp 3.
Dự báo xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh trong rông.
Nhiệt độ thấp nhất 20 hai mươi ba độ C, nhiệt độ cao nhất 30 ba mươi ba độ C.
Nam Bộ ngày nắng, chiều tối mưa rào và rông rải rác, đêm mưa rào và rông vài nơi, gió đông cấp 2, cấp 3.
Trong cơn rông, khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ thấp nhất 24 hai mươi bảy độ C, nhiệt độ cao nhất 32 35 độ C.
Với tình hình thời tiết khắc nghiệt được dự báo như trên, hy vọng người dân sẽ chủ động ứng phó sớm.
Và mưa lớn và gió giật mạnh, nhất là những tỉnh miền núi và tại các khu vực trũng thấp.
Thưa quý vị và các bạn, thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin trưa của chúng tôi ngày hôm nay.
Những thông tin mới nhất về Covid-19 cũng như đời sống xã hội sẽ được chúng tôi liên tục.
Cập nhật tới quý vị và các bạn.
Cảm ơn các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong những bản tin tiếp theo.